Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Kiên Giang vừa phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh và Công an thành phố Rạch Giá.
Tiến hành kiểm tra một khu du lịch và một nhà hàng tại Rạch Giá và phát hiện có 44 con vật quý hiếm đang bị nuôi nhốt trái phép.
Theo đó, lực lượng chức năng kiểm tra tại khu du lịch sinh thái Duyên Quê và nhà hàng cảnh biển tại thành phố Rạch Giá.
Do bà Ngô Mỹ Duyên, 36 tuổi và bà Vương Thị Thùy Vân, 54 tuổi làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại đây đang nuôi nhốt, lưu giữ trái phép 44 cá thể động vật hoang dã, nguy cấp, quý hiếm.
Ưu tiên bảo vệ gồm đà điểu, khỉ, chim trĩ đỏ, cừu, nhím, trăn, cầy hương, công, chim trĩ, kỳ đà hoa, cần đước và kỳ tôm.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai chủ cơ sở đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.